Nhân kỷ niệm 129 năm ngày sinh của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Chiều hôm nay tại Hà Nội, Ban Tuyên giáo Trung ương, Báo Điện tử Đảng Cộng sản Việt Nam.
Đã tổ chức lễ ra mắt giao diện mới trang thông tin điện tử Hồ Chí Minh.
Tới dự có đồng chí Võ Văn Thưởng, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương, đồng chí Thuận Hữu, Ủy viên Trung ương Đảng.
Tổng biên tập báo Nhân dân, Phó trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương, Chủ tịch Hội Nhà báo Việt Nam. Với mong muốn trang thông tin điện tử Hồ Chí Minh đáp ứng một bước cao hơn tính hiện đại, dễ sử dụng đối với bạn đọc, ban biên tập đã áp dụng công nghệ mới nhất, đặc biệt là đã bổ sung.
Chuẩn mực tin cậy nhất, lưu truyền phổ biến những giá trị tư tưởng đạo đức Hồ Chí Minh đến với đông đảo cán bộ, đảng viên, kiều bào Việt Nam ở nước ngoài hay là các tầng lớp nhân dân.